Song hiện không ít làng đồng bào dân tộc thiểu số vẫn gặp nhiều khó khăn, đời sống người dân ở mức thấp, thậm chí rất thấp.
Đây cũng là nội dung chính của bài viết Xây dựng làng nông thôn mới ở Gia Lai được đăng tải trên báo Nhân dân.
Với quan điểm hướng về cơ sở, lấy thôn làng làm thước đo của sự phát triển, đầu năm 2000.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai đã đẩy mạnh tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy, các cấp.
Về xây dựng làng nông thôn mới trong đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Đến nay toàn tỉnh có 15 làng tiêu chuẩn xây dựng nông thôn mới trong tổng số 32 làng.
Trong năm 2019, Gia Lai phấn đấu đạt có 39 làng đạt chuẩn nông thôn mới trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả rất khả quan, thì trên thực tế việc triển khai thực hiện chỉ thị số 12.
Đang gặp không ít khó khăn và vướng mắc.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 5 báo Nhân dân.
Trước tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đang diễn tiến phức tạp.
Thì việc hoàn tất nghiên cứu vaccine sốt xuất huyết tại Việt Nam là điều rất đáng mừng.
Tuy nhiên, việc đảm bảo an toàn tuyệt đối khi mà vaccine này được lưu hành.
Cũng như là giá cả vaccine như thế nào thì vẫn là điều khiến nhiều người dân quan tâm.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết đáng chú ý.
Kỳ vọng về loại vũ khí chống sốt xuất huyết.
Vaccine chống sốt xuất huyết có tên là Dengvaxia của Sanofi Pasteur.
Được bắt đầu nghiên cứu cách đây hơn 20 năm và đã trải qua nhiều giai đoạn nghiên cứu.
Trên động vật và trên người về dược lý, tính an toàn, hiệu quả.
Hiện chỉ còn bước là Hội đồng Đạo đức Quốc gia nghiệm thu và cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Một số chuyên gia y tế cho rằng nếu loại vaccine phòng chống sốt xuất huyết có hiệu quả.
Hiệu lực thì sẽ giống như là các loại vaccine khác.
Sẽ mang lại tác dụng phòng chống bệnh rất tốt cho người dân.
Tuy nhiên, hiệu quả hiệu lực như thế nào thì vẫn còn phải phụ thuộc vào kết quả nghiên cứu.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác liên quan đến vấn đề giáo dục.
Đó là trong khi các trường đại học cao đẳng đang thực hiện xét tuyển.
Và thí sinh đang trong khoảng thời gian đắn đo, điều chỉnh nguyện vọng.
Thì lại nhận được rất nhiều giấy báo trúng tuyển của nhiều trường đại học cao đẳng.
Dù là không hề đăng ký xét tuyển vào những trường này.
Đủ kiểu giành giật thí sinh là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Nhiều giáo viên và học sinh băn khoăn, không hiểu tại sao các trường lại có đầy đủ thông tin địa chỉ.
Họ tên của thí sinh mà gửi giấy báo trúng tuyển và mời nhập học.
Việc làm này thì gây cho thí sinh hoang mang, mất định hướng và thậm chí chẳng khác nào đi dụ thí sinh.
Nhất là thí sinh ở các tỉnh cập nhật được ít thông tin.
Còn trường hợp gọi điện, gửi email trèo kéo mời gọi nhập học.
Có thể do ngành giáo dục và đào tạo lộ thông tin cho các trường.
Những việc làm như thế này nếu như Bộ Giáo dục và Đào tạo không có biện pháp xử phạt.
Thì sẽ rất khó chấm dứt.
Chỉ chi 15 triệu có ngay luận văn thạc sĩ là bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Phản ánh thực trạng hiện nay, nhiều học viên cao học có ngay luận văn thạc sĩ.
Mà không phải tốn chút công sức nào.
Không ít người tham gia giảng dạy thì cũng chính là những người hỗ trợ làm luận văn cho học sinh từ A đến Z.
Hiện nay hầu hết các trường đại học đều đào tạo bậc thạc sĩ.
Có bằng thạc sĩ thì mới được tăng lương, mới được đưa vào diện quy hoạch đi dạy.
Thế là người người đi học thạc sĩ và vô số dịch vụ ăn theo cũng nở rộ.
Nhất là viết thuê luận văn.
Chỉ cần lên mạng tìm kiếm thì đã thấy ngay nhiều địa chỉ nhận làm luận văn.
Đồ án, báo cáo, tiểu luận, chuyên đề, tất cả các ngành, đủ mọi trình độ.
Vậy quy trình hoàn thành một đề tài luận văn này như thế nào?
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang 12 và trang 13 báo Tuổi Trẻ.
Trong khi đó, báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay nêu vấn đề.
Giải ngân vốn ODA không để tồn đọng hồ sơ ở kho bạc.
Theo bài viết thì nhiều lý do hiện nay vẫn còn gần một nửa số tỉnh thành trong cả nước.
Chưa giải ngân được dù chỉ một đồng vốn đầu tư nước ngoài.
Nguyên nhân là do nhà thầu lập và trình chủ đầu tư hồ sơ thanh toán.
Phần khối lượng công việc đã thực hiện rất chậm.
Tiến độ thực hiện dự án chậm dẫn đến khối lượng nghiệm thu ít.
Để thúc đẩy giải ngân nguồn vốn này, thì Kho bạc Nhà nước đã yêu cầu hệ thống kho bạc.
Phối hợp chặt với chủ đầu tư, ban quản lý dự án, chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt việc giải ngân, bảo đảm quy định về thời hạn kiểm soát chi.
Thực hiện nghiêm kỷ cương kỷ luật trong quy trình công tác.
Không để xảy ra tình trạng tồn đọng hồ sơ ở kho bạc.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên lại phản ánh tình trạng.
Trong khi hàng loạt dự án giao thông lớn vẫn đang dang dở.
Ì ạch nhiều năm do thiếu vốn thì nhiều dự án khủng vẫn đang tiếp tục được đề xuất.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia thì việc địa phương công trình nào cũng muốn làm.
Nếu ngân sách địa phương không đủ thì xin trung ương để triển khai.
Một phần do cơ chế xin cho đang tồn tại khá phổ biến.
Vì thế phải chặn quyền cho dự án một cách tùy tiện.
Căn cứ trên nguồn lực thực tế để triển khai và bố trí.
Bởi thiếu vốn là bài toán muôn thuở của các dự án hạ tầng giao thông.
Vì thế cần một trật tự ưu tiên ở quy mô toàn quốc cho các dự án giao thông.
Bởi nếu cứ để loạt dự án được vẽ ra cho phép đầu tư.
Triển khai rồi đồng loạt ì ạch chậm tiến độ.
Sẽ tạo nên một bức tranh giao thông nham nhở, hỗn độn, làm nhiều nhưng mà không xong cái gì.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.